Bộ trưởng Bộ Tài chính vừa phê duyệt kế hoạch sắp xếp sáp nhập chi cục thuế quận, huyện, thị xã thành chi cục thuế khu vực thuộc Cục Thuế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương từ nay đến cuối năm 2020.
Việc làm này nhằm bảo đảm mục tiêu giảm tối thiểu 50% tổng số các chi cục thuế hiện có trong toàn ngành.
Theo đó, việc sắp xếp lại tổ chức bộ máy cần phải có lộ trình, không gây xáo trộn lớn về tổ chức nhân sự, tâm lý, tư tưởng của công chức và người lao động.
Đáp ứng yêu cầu cải cách, hiện đại hóa và thực hiện tinh giản biên chế.
Về lộ trình triển khai, từ nay đến cuối năm 2020, bảo đảm mục tiêu giảm tối thiểu 50% tổng số các tri cục thuế hiện có trong toàn ngành.
Cụ thể, từ nay đến cuối năm 2018, thực hiện sắp xếp lại 327 tri cục thuế quận, huyện, thị xã thuộc 63 cục thuế thành 154 tri cục thuế khu vực, hoàn thành trước ngày 1 tháng 9 năm hai.
Năm 2019, thực hiện sắp xếp lại 53 chi cục thuế quận, huyện, thị xã của 63 cục thuế thành 25 chi cục thuế khu vực. Năm 2020, thực hiện sắp xếp lại 168 chi cục thuế quận, huyện, thị xã của 63 cục thuế thành 78 chi cục thuế.